Chuyển sang những tin tức đáng chú ý trên thế giới.
Mới đây, người đứng đầu cơ quan y tế Đài Loan cho biết.
Hòn đảo có thể ghi nhận 1.000 ca nhiễm COVID-19 mỗi ngày kể từ cuối tháng 4.
Đài Loan ghi nhận con số này chỉ 3 ngày sau khi phát biểu đó.
Hòn đảo giờ đây phải lựa chọn sống chung với COVID-19.
Hoặc theo chính sách tương tự Zero Covid.
Hôm 18 tháng 4, Đài Loan ghi nhận 1.390 ca nhiễm.
Số ca nhiễm trung bình trong 5 ngày qua ở ngưỡng trên 1.100 ca.
Sự tăng mạnh số ca nhiễm khiến 23 triệu người dân hòn đảo bị bất ngờ.
Trong các đợt dịch trước, tổng số ca tử vong vì COVID-19 của Đài Loan là 800.
Ông Chen Shih-chung, người đứng đầu cơ quan y tế Đài Loan, nói trong một cuộc họp báo.
Quy mô của đại dịch trên đảo hiện nay là rất lớn.
Ông cho biết thêm rằng hòn đảo này một thời điểm nào đó.
Có thể ghi nhận hàng chục nghìn, thậm chí cả hàng triệu ca nhiễm.
Ông Chen Shih-chung nói thêm, vấn đề không phải là số lượng ca nhiễm.
Mà là việc liệu chúng ta có thể ngăn tác động lớn từ việc gia tăng số ca nhiễm hay không.
Theo Bloomberg, một chiến lược kiểm soát biên giới chặt chẽ.
Việc bắt buộc đeo khẩu trang và truy vết lây nhiễm giúp Đài Loan dập tắt nhiều đợt bùng phát trước đây.
Thúc đẩy xuất khẩu, tăng trưởng của các nhà máy chế tạo chất bán dẫn.
và đẩy tỷ lệ thất nghiệp xuống mức thấp nhất trong 21 năm.
Nhiều cư dân của đảo Đài Loan chấp nhận bong bóng an toàn này.
Nhưng các doanh nghiệp muốn mở cửa biên giới trở lại để thu hút đầu tư nước ngoài.
Khoảng 91% thành viên Phòng Thương mại Mỹ tại Đài Loan cho biết.
Việc dần dần mở cửa với nước ngoài và giảm các hạn chế đi lại là rất quan trọng.
Winston Chiao, một nhà kinh tế tại công ty đầu tư Tesshin Securities, nhận định.
Mở cửa trở lại là rất quan trọng nếu Đài Loan muốn thu hút các nhà đầu tư nước ngoài.
Những người có thể đóng góp cho nền kinh tế của hòn đảo nhiều hơn.
Các du khách. Để mở rộng hoặc bắt đầu đầu tư vào Đài Loan.
Đầu tiên họ cần tới được hòn đảo.
Đứng trước lựa chọn mở cửa hay không, giữa lúc ca mắc mới vẫn đang tăng mạnh.
Đây quả thực là một thách thức không nhỏ đối với các lãnh đạo tại Đài Loan.